Theo thống kê của Bộ Tài chính, kinh phí bảo trì bình quân đối với các tuyến đường cao tốc.
Do Tổng cục Đường bộ Việt Nam quản lý là 830 triệu đồng một km mỗi năm.
Con số này cao gần gấp đôi phí bảo trì dành cho đường quốc lộ thông thường.
Bộ Tài chính cho rằng thực trạng này là một trong những nguyên nhân cần thiết.
Cho sự ra đời của nghị quyết về phí sử dụng đường cao tốc do nhà nước đầu tư.
Bộ đang nghiêng về phương án bổ sung dịch vụ sử dụng đường cao tốc vào danh mục giá dịch vụ.
Do nhà nước định giá thay vì phương án bổ sung khoản này vào phí sử dụng đường bộ.
Quy định mới có thể giúp huy động kịp thời nguồn lực từ người sử dụng.
Để đầu tư xây dựng mới và bảo trì các tuyến đường.